Người tiêu dùng có xu hướng sử dụng các sản phẩm thực phẩm có nguồn gốc hữu cơ.
Xong, đây là một loại hình sản xuất có những đòi hỏi khắt khe về kỹ thuật và có những quy định nghiêm ngặt.
Trong quá trình nuôi trồng. Ở thế giới hay ở Việt Nam, các sản phẩm có nguồn gốc hữu cơ mới chỉ đáp.
Ứng được một phần cung rất nhỏ trong nhu cầu rất lớn của dân số hiện tại.
Tuy nhiên, việc xuất hiện tràn lan các sản phẩm ghi nguồn gốc hữu cơ và người tiêu dùng chưa được chuẩn bị.
Về kiến thức sản phẩm hữu cơ dễ dàng tin và mua theo, khiến thị trường thực phẩm có nguồn gốc hữu cơ.
Đang ngày một phức tạp.
Chỉ cần lên Google gõ cụm từ thực phẩm hữu cơ hay mua thực phẩm hữu cơ ở đâu, ngay lập tức có rất nhiều.
Các trang web, cửa hàng quảng bá giới thiệu người tiêu dùng về.
Ngoài trang web chính thức của Hiệp hội Nông nghiệp Hữu cơ Việt Nam được công nhận bởi Liên đoàn Quốc tế.
Các phong trào nông nghiệp hữu cơ iFarm thì rất ít các trang web có thể chứng minh được thông tin chính xác.
Hay chứng minh được thực phẩm của họ là hữu cơ. Nhiều cái quảng cáo quá nên em không.
Biết cái nào là thật thiệt hay là giả hết. Bây giờ em phải chọn cái thương hiệu mà chất lượng để em đi mua thôi. Bên cạnh việc tự xưng là thực phẩm hữu cơ, còn có tình trạng.
Sản phẩm gọi là hữu cơ nhưng bao bì lại ghi là sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP hay GlobalGAP.
Tình trạng này là do Việt Nam chưa có bộ tiêu chí chuẩn hữu cơ, tất cả các sản phẩm hữu cơ của Việt Nam.
Đang được sản xuất theo bộ tiêu chuẩn hữu cơ của châu Âu, Mỹ và Nhật Bản.
Các đơn vị này thường có nhận diện riêng, được in trên bao bì sản phẩm nếu được chứng nhận là đạt.
Tuy nhiên, việc nhận diện các sản phẩm hữu cơ này tại Việt Nam lại đang có vấn đề.
Để được gọi là sản phẩm hữu cơ.
Thì nó phải sản xuất, người sản xuất đấy phải sản xuất theo một tiêu chuẩn nào đó.
Và đã sản xuất theo tiêu chuẩn rồi thì phải có ai đó giám sát.
Ai đó đến đánh giá, ai đến đó để công nhận rằng.
Cái người sản xuất đấy đúng là sản xuất theo đúng tiêu chuẩn mà người ta đang theo.
Thì khi đó, khi mà đã được đánh giá rồi, đã được công nhận rồi.
Thì khi đó cái sản phẩm mới được dán tem.
Mới có phải truy xuất được nguồn gốc và phải ghi rõ là.
Sản phẩm đấy đạt chuẩn gì, do ai công nhận.
Cái sản phẩm mà được chứng nhận hữu cơ thì được mang cái logo.
Thí dụ trứng theo Mỹ thì có cái logo USDA.
Khi đã được chứng nhận này á, thì cái bao bì sản phẩm được quyền in cái logo này.
Nhưng mà khổ á, ở Việt Nam ai muốn in thì in.
Tại vì Việt Nam cái chuyện mà in, dán nhãn đang có hình như nó cũng chưa được chặt chẽ lắm.
một nguyên nhân nữa dẫn đến tình trạng của sản phẩm hữu cơ
Trạng loạn thực phẩm hữu cơ là do người tiêu dùng chưa hiểu và nhận diện được sản phẩm hữu cơ.
Dẫn đến mua nhầm, mua phải hàng hữu cơ tự xưng, không bảo đảm chất lượng, dinh dưỡng, dẫn đến mất lòng tin.
Rất là nhiều người, người ta cũng ở quê chẳng hạn, người ta bảo tôi chả phun gì đâu.
Tôi chả bón gì đâu, nó là hữu cơ đấy, không phải. Thì đấy là hiện nay là đang hỗn độn.
Rất là hỗn độn trong cái bối cảnh mà nhà nước mình chưa có một cái bộ tiêu chuẩn nào chính thống.
Chưa có một hệ thống đánh giá nào chính thống và mỗi người sản xuất theo cái cách hiểu hữu cơ của mình.
Những bất cập này đang khiến cho thị trường tiêu dùng thực phẩm nông nghiệp có nguồn gốc hữu cơ.
Càng trở nên dễ dãi. Nền nông nghiệp hữu cơ là nền nông nghiệp của tương lai. Vì thế người tiêu dùng.
Cũng cần có những đòi hỏi nghiêm ngặt khi lựa chọn những thực phẩm hữu cơ, vừa để bảo vệ gia đình.
Đồng thời cũng là góp phần vào xây dựng nền nông nghiệp hữu cơ đúng nghĩa.
Xây dựng một nền sản xuất nông nghiệp sạch theo xu hướng hữu cơ là đòi hỏi tất yếu, và để làm được.
Điều đó trước hết cần có những bộ quy chuẩn thực phẩm hữu cơ để từ đó mới có căn cứ trong sản xuất.
Giám sát và lưu thông thực phẩm có nguồn gốc hữu cơ trên thị trường.
Theo các chuyên gia, để một sản phẩm được chứng nhận hữu cơ của các tổ chức quốc tế thì phải.
Tuân thủ những quy tắc nghiêm ngặt về vùng trồng, môi trường, đặc biệt là đất và nước. Mọi chi phí.
Đầu tư vào sản xuất hữu cơ chủ yếu đổ vào để cải tạo đất, là nguồn dinh dưỡng chính để nuôi cây.
Phát triển khiến giá thành sản phẩm hữu cơ thường cao gấp 2 đến 3 lần so với sản phẩm thông thường.
Hiện tại ở Việt Nam chưa có bộ phận chứng nhận thực phẩm trồng theo tiêu chuẩn hữu cơ riêng mà.
Mới chỉ đang áp dụng theo một số tiêu chuẩn của quốc tế, theo một số tổ chức nông nghiệp hữu cơ.
Cái người nông dân mà muốn sản xuất thì họ phải đăng ký vào là thành viên của BGS.
Họ phải được đào tạo 3 tháng rưỡi về cái cách thức sản xuất hữu cơ, nếu không họ lại làm theo.
Cách hiểu của họ. Sau khi rồi đào tạo rồi thì họ phải được tập trung lại thành nhóm sản xuất và sản.
Xuất đúng theo cái tiêu chuẩn. Vấn đề là tiêu chuẩn là cái gì? Nó là đất nước, nó là cái môi trường.
Sống của những cái vật nuôi nó phải đảm bảo, nó không bị ô nhiễm, nó không bị nhiễm kim loại nặng.
Nó không nhiễm thuốc trừ sâu hoặc và không có.

Khu vực trồng rau hữu cơ của xã Thanh Xuân, huyện Sóc Sơn, Hà Nội hiện đang là một trong số.
Rất ít vùng sản xuất rau quả theo quy trình hữu cơ của Tổ chức Phát triển Nông nghiệp châu Á Đan Mạch.
ADDA. Vùng trồng rau này được các nhóm nông dân áp dụng theo đúng tiêu chuẩn PGS.
Chuỗi cung cấp hữu cơ. Tuy nhiên, khu vực trồng này mới chỉ đã và đang đáp ứng mỗi tháng khoảng 40.
Tấn rau ra thị trường Hà Nội. Người nông dân cần phải được tập huấn về trồng hữu cơ.
Trồng chuyển đổi, được giám sát nghiêm ngặt để bảo đảm đầu ra 100% hữu cơ. Tôi lấy ví dụ như Sóc Sơn cách đây 10 năm khi chúng tôi lựa chọn cái vùng đất đấy để trồng rau hữu cơ, nó đã bạc màu và nó cần phải cải tạo và nó phải đưa phân hữu cơ vào đó để cải tạo lại đất. Và chính vì thế mà cái vùng trồng rau vốn tưởng như rất là nghèo đó hiện nay là cái vùng trồng rau hữu cơ lớn.
Nhất trong cái hệ thống của chúng tôi. Trước khi đi vào sản xuất hữu cơ thì tất cả các thành viên trong nhóm là đều phải tập huấn một lớp sản xuất. Trong cái lớp tập huấn đấy là bà con nắm được.
Các cái quy trình sản xuất của từng loại cây và hiểu được thời gian sinh trưởng và biết lập kế hoạch.
Cho trên sản xuất trên ruộng nhà mình.
Hiện tại có nhiều nhà sản xuất hữu cơ đã bắt tay với doanh nghiệp bán lẻ.
Đưa sản phẩm hữu cơ chuẩn quốc tế ra thị trường với mong muốn sẽ xây dựng được một văn hóa tiêu dùng.
Lành mạnh, một lối sống hữu cơ tốt đẹp cho người Việt Nam. Với những nỗ lực đó.
Cùng với ý thức của người tiêu dùng, hy vọng tình trạng loạn thực phẩm hữu cơ sẽ được chấn chỉnh.
Vì lợi ích của một nền nông nghiệp xanh, an toàn và bền vững.